Đột kích sòng bạc dưới hình thức lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Công an huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh đã phát hiện 72 đối tượng và thu giữ gần 300 triệu đồng.
Sòng bạc này do ông Vương Văn Hay, trú tại huyện Gò Dầu.
Cùng một người tên là Diện đứng ra tổ chức tại ngôi nhà nằm sâu trong vườn cây khó quan sát.
Đồng thời đây cũng là nơi nhiều người đến viếng thờ cúng vào dịp Tết.
Hay và Diện thuê người cảnh giới và thu tiền sâu khi nhà cái thắng lớn.
Trước khi lực lượng công an phát hiện, Hay và Diện tổ chức ba sòng tài xỉu thu hút hơn 50 người tham gia đánh bạc.
Thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm bảo đảm an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Trong thời gian vừa qua, công an các đơn vị địa phương đã lập nhiều chiến công thành tích trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Để có được thành quả đó, các cán bộ chiến sĩ đã phải đối mặt với nhiều đối tượng hết sức manh động.
Liều lĩnh, luôn tàng trữ vũ khí nóng và sẵn sàng chống trả khi bị vây bắt.
Thời điểm ngay trước Tết Nguyên đán, nổi lên tình trạng các đối tượng sử dụng vũ khí nóng thực hiện hành vi cướp tài sản hết sức táo tợn.
Chiều 7 tháng 1, tại quầy giao dịch ngân hàng Vietcombank thuộc địa bàn quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng Nguyễn Văn Nam đã dùng súng đe dọa nhân viên và bảo vệ ngân hàng để thực hiện hành vi cướp hơn 3 tỷ đồng.
Công an đã thu giữ trên người Nam một khẩu súng côn, 40 viên đạn, một khẩu súng bắn đạn trì dạng rút.
Đối tượng khai nhận đã mua số vũ khí này trên mạng để phục vụ mục đích cướp ngân hàng.
Còn tại Hà Nội, rạng sáng 16 tháng 1, hai đối tượng mang theo súng xông vào nhà dân.
Sau đó, một đối tượng đã bắn phát súng chỉ thiên uy hiếp hai vợ chồng chủ nhà, cướp đi 200 triệu đồng.
Cơ quan công an đã thu giữ tăng vật gồm một khẩu súng dạng súng bắn đạn bi và 48 viên đạn.
Trong thời gian gần đây thì là có các cái vụ việc đối tượng rất là manh động vào thẳng nhà.
Của người dân để cướp tài sản, như cái vụ việc xảy ra tại Hà Nội.
Và sử dụng vũ khí nóng để cướp ngân hàng như cái vụ việc xảy ra tại Hải Phòng.
Để phòng ngừa đối với và đấu tranh với loại tội phạm này thì lực lượng công an cũng đã thực hiện rất nhiều các biện pháp.
Trong đó đáng chú ý nhất là rà soát lại toàn bộ các đối tượng trong diện nghi vấn.
Và quản lý chặt chẽ các đối tượng là có tiền án tiền sự.
Cũng trong thời điểm trước Tết Nguyên đán tại Sơn La, công.
Huyện Vân Hồ chủ trì phối hợp với các lực lượng bắt giữ đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Về tội mua bán trái phép chất ma túy, thu nhiều súng đạn.
Quá trình bắt giữ, lực lượng công an đã thu giữ trên người đối tượng một khẩu súng K.
Có 11 viên đạn, trong đó một viên đã lên nòng.
Tại hiện trường, lực lượng công an còn thu giữ thêm một khẩu súng AK, 30 viên đạn, ba khẩu súng tự chế.
Gần đây nhất, Cục Cảnh sát Hình sự triệt phá đường dây tội phạm đánh bạc.
Tổ chức đánh bạc quy mô lớn trên mạng internet.
Hai đối tượng trong đường dây này đã bị bắt giữ tại thành phố Đà Nẵng.
Tiến hành khám xét, cơ quan công an đã thu giữ 3 khẩu súng cùng 43 viên đạn.
Thực trạng các đối tượng tội phạm hình sự tàng trữ vũ khí nóng phục vụ hoạt động phạm tội vẫn tiềm ẩn phức tạp.
Những diễn biến này đã được lực lượng công an chủ động nhận diện và đã có nhiều phương án đấu tranh ngăn chặn. Đến nay thì vẫn lãnh đạo bộ vẫn tiếp tục chỉ đạo và thực hiện là đấu tranh bóc gỡ.
Tội phạm, tội phạm nói chung, ổ nhóm tội phạm nói chung.
Rồi là để làm rõ những cái hành vi phạm tội khác.
Đồng thời thì làm rõ cái việc mà tàng trữ, sử dụng vũ khí, vật liệu nổ hay là công cụ hỗ trợ của các cái ổ nhóm đường dây đó.
Nhất là các ổ nhóm đường dây liên quan đến tội phạm về ma túy.
Liên quan đến các cái ổ nhóm băng nhóm, ổ nhóm tội phạm hoạt động theo kiểu xã hội đen.
Tuy nhiên, hiện nay thực trạng mua bán các loại vũ khí trên mạng internet vẫn tiềm ẩn phức tạp.
Các đối tượng tội phạm đã lợi dụng triệt để các kẽ hở để thực hiện giao dịch mua bán vũ khí nóng nhằm vào mục đích gây án.
Điều này đang đòi hỏi phải có sự phối hợp đồng bộ, hiệu quả giữa các cơ quan chức năng.
Trong công tác ngăn chặn nguồn cung vũ khí cho các đối tượng tội phạm từ môi trường mạng internet.
Và các hình thức vận chuyển hàng hóa hiện nay.
Đầu xuân cũng là thời gian diễn ra các lễ hội truyền thống.
Cùng với các cấp các ngành, lực lượng công an tỉnh Quảng Ngãi đã triển khai nhiều biện pháp.
Bảo đảm an ninh trật tự cũng như phòng chống dịch COVID-19.
Trong và sau Tết là thời điểm các làng chài sôi nổi lễ hội ra quân nghề cá.
Với mong ước một năm mới mưa thuận gió hòa, trời yên biển lặng, tàu thuyền đánh bắt được nhiều hải sản.
Mang lại cơm no áo ấm cho mọi gia đình ngư dân.
Tại cửa biển Sa Huỳnh, phường Phổ Thạnh.
Thị xã Đức Phổ, hàng ngàn người tập trung tham dự. Ý nghĩa người cá là ra là mong đi xuất hành làm cho biển giả nó no, bà con có thuận lợi, thu được nhiều kết quả.
Để đảm bảo an ninh trật tự phục vụ lễ hội, Công an thị xã Đức Phổ đã bố trí lực lượng công an.
Làm tốt công tác nắm tình hình, đảm bảo an ninh trật tự.
Tại huyện đảo Lý Sơn, huyện Mộ Đức, thành phố Quảng Ngãi, bắt đầu từ mùng 4 Tết.
Đã tổ chức các lễ hội ra quân nghề cá, đua thuyền.
Đây là lễ hội có từ hàng trăm năm trước, được tổ chức vào dịp đầu năm mới.
Cầu cho mưa thuận gió hòa, mùa màng bội thu, xóm làng ấm no hạnh phúc.
Lễ hội năm nay thu hút hàng ngàn du khách và người dân địa phương đến xem và cổ vũ.
Nhờ chủ động triển khai sớm các phương án phòng ngừa, đảm bảo an ninh trật tự nên.
Tình hình an ninh trật tự trên địa bàn huyện ổn định, trật tự an toàn giao thông được bảo đảm.
Góp phần tạo hình ảnh tốt đẹp đối với du khách thập phương khi đến tham quan du lịch.
Công tác đảm bảo an ninh trật tự cũng phải kèm theo những cái biện pháp phòng chống dịch.
Đơn cử như là việc mà bà con phải khẩu trang, khử khuẩn.
Rồi đảm bảo trong các vấn đề là lễ hội đua thuyền diễn ra lành mạnh.
Đúng bản chất của cái lễ đua thuyền truyền thống hàng năm.
Với những nỗ lực cố gắng của lực lượng công an và các ngành chức năng trong công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Đã giúp cho chính quyền cơ sở tổ chức thành công các lễ hội truyền thống.
Tạo không khí vui tươi, phấn khởi trong nhân dân.
Góp phần quảng bá hình ảnh quê hương núi Ấn, sông Trà bình yên phát triển trong năm Nhâm Dần.
Ngày 8 tháng 2, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương cho biết.
Đang củng cố hồ sơ xử lý đối tượng Dương Kiến Trúc.
tuổi, thường trú tại phường Tân Tạo, quận Bình Tân, tp hcm.
Về hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Qua nắm tình hình đối tượng, các trinh sát hình sự phát hiện đối tượng Trúc.
Di chuyển từ thành phố Hồ Chí Minh qua thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương để bán súng quân dụng K54.
Khi Trúc điều khiển xe máy đi qua khu vực trạm thu phí cầu Phú Cường, thành phố Thủ Dầu Một.
Thì bị trinh sát hình sự phối hợp công an thành phố Thủ Dầu Một.
Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Bình Dương tiến hành kiểm tra hành chính.
Qua kiểm tra nhanh, lực lượng công an phát hiện Trúc đang mang theo một khẩu súng quân dụng K.
Một băng đạn cùng 10 viên đạn dùng cho súng K54.
Làm việc với cơ quan công an, đối tượng Trúc khai nhận đã mua khẩu súng trên.
Từ Campuchia với giá 6 triệu đồng và đang trên đường vào địa bàn thành phố Thủ Dầu Một.
Tỉnh Bình Dương để bán cho một đối tượng khác với giá 22 triệu đồng.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra xử lý.
Trong 9 ngày nghỉ Tết Nguyên đán, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã chủ động, quyết liệt.
Đồng bộ trong triển khai các mặt công tác, tình hình an ninh chính trị tiếp tục được giữ vững.
Không để xảy ra khủng bố, phá hoại, gây rối an ninh trật tự trên địa bàn.
Đây là báo cáo của phòng tham mưu Công an tp Hcm.
Tại hội nghị giao ban trực tuyến công tác đầu xuân Nhâm Dần 2024.
Cụ thể về trật tự an toàn xã hội, trong thời gian trước và trong dịp Tết Nguyên đán.
Toàn thành phố xảy ra 28 vụ phạm pháp hình sự, giảm 57 vụ so với Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021.
Công an tp hcm đã điều tra khám phá nhanh 18 vụ, đạt tỷ lệ 64.
Riêng các ngày 2 và 6 tháng 2 năm 2022, mùng 2 và mùng 6 Tết Nguyên đán.
Không ghi nhận xảy ra vụ phạm pháp hình sự trên địa bàn.
Về trật tự an toàn giao thông, Công an thành phố đã lập biên bản 773 trường hợp vi phạm luật giao thông đường bộ.
Tạm giữ 129 xe máy, 172 giấy tờ xe các loại.
Tước giấy phép lái xe có thời hạn 64 trường hợp.
Xử lý hai vụ thanh thiếu niên tụ tập đua xe gây rối trật tự công cộng trên tuyến Phạm Văn Đồng, Nguyễn Văn Linh.
Tạm giữ ba đối tượng, ba xe mô tô, xử lý hành chính 8 đối tượng.
Trong 9 ngày nghỉ Tết Nguyên đán, Công an tp Hcm đã thực hiện tốt việc đảm bảo trang thiết bị y tế.
Phục vụ chiến đấu và phòng chống dịch.
Giám đốc Công an tp Hcm yêu cầu công an các đơn vị địa phương tiếp tục duy trì kế hoạch tấn công trấn áp các loại tội phạm.
Nhất là tội phạm cướp, cướp giật, trộm cắp tài sản tại các khu tổ chức lễ hội.
Xử lý nghiêm các hành vi tổ chức cờ bạc, không để phát sinh tội phạm từ cờ bạc.
Tiếp tục tổ chức lực lượng tuần tra tại các tuyến địa bàn trọng điểm để tăng cường răn đe, tấn công trấn áp tội phạm.
Thưa quý vị, sáng nay tại trụ sở Trung ương Đảng, dưới sự chủ trì của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Ban Bí thư đã họp đánh giá tình hình thực hiện chỉ thị số 11 của Ban Bí thư về việc tổ chức Tết Nhâm Dần.
Và chỉ thị số 35 của Thủ tướng Chính phủ về việc tăng cường các biện pháp bảo đảm đón Tết vui tươi.
Lành mạnh, an toàn, tiết kiệm.
Phát biểu tại cuộc họp, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh.
Nhân dân cả nước đón Tết vui tươi, lành mạnh, không khí đoàn kết, tương thân tương ái.
Tuyệt đối an toàn, đồng tình và càng tin tưởng vào Đảng.
Chỉ là một việc tổ chức Tết nhưng có thể rút ra được những kinh nghiệm rất quý.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng khẳng định điểm mới của năm nay là Thường trực Ban Bí thư.
Phân công các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước thăm chúc Tết ở 63 tỉnh thành phố.
Tặng quà các đối tượng chính sách, người lao động không về quê ăn Tết.
Thăm chúc Tết các xã bản biên giới, đồn biên phòng, các lực lượng tuyến đầu phòng chống dịch COVID-19.
Hoặc làm nhiệm vụ trong thời gian Tết.
Chúng ta đã tổ chức Tết Nhâm Dần vui tươi, đầm ấm, nghĩa tình, lành mạnh và tuyệt đối an toàn.
Các cấp các ngành, địa phương đã tăng cường tuyên truyền về những thành tựu của đất nước.
Các hoạt động mừng Đảng, mừng xuân, hoạt động văn hóa thể thao, lễ hội dịp Tết.
Quốc phòng, chủ quyền biên giới lãnh thổ, an ninh trật tự, an toàn xã hội được giữ vững.
Nhân dân ở mọi miền đất nước phấn khởi, đoàn kết, thân ái, tin tưởng vào sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước.
Các cấp các ngành phối hợp nhịp nhàng hơn trong công tác tổ chức cho nhân dân đón Tết vui xuân.
Qua đó, chúng ta đã có nhiều bài học kinh nghiệm trong triển khai thực hiện nhiệm vụ năm 2022.
Nhất là sự phối hợp giữa các văn phòng ở trung ương.
Mùng 3 Tết, nhiều đồng chí lãnh đạo cấp cao của Đảng, Nhà nước đã đi kiểm tra các dự án, công trình trọng điểm.
Về nhiệm vụ thời gian tới, Tổng Bí thư nhấn mạnh phải tiếp tục dự báo, nắm chắc tình hình.
Chủ động ứng phó với các tình huống xảy ra.
Các cấp các ngành, các địa phương tiếp tục triển khai thực hiện thật tốt các chỉ thị của Ban Bí thư.
Và Thủ tướng Chính phủ về tổ chức Tết Nhâm Dần, nhất là trong công tác phòng chống dịch.
Không để bùng phát, sớm đưa mọi hoạt động trở lại bình thường.
Từng cơ quan phải có chương trình kế hoạch hoạt động cụ thể cho mình của cái năm.
2022 này, có bao nhiêu đầu việc, anh sẽ làm việc gì trước, việc gì sau, việc gì có khả năng làm được trước.
Việc gì chưa nên làm, nó chưa chín mùi. Phân công ai làm, bao giờ xong, nếu không xong thì chịu trách nhiệm gì.
Giáo diết lên như thế, tất cả phải vào cuộc.
Tôi cứ nói là trên dưới đồng lòng, dọc ngang thông suốt là thế đấy.
Nhất là các cái dự án tồn đọng về đất đai, rồi đầu tư vào đấy cứ để ngâm đấy thôi, về đường giao thông.
Nên là một việc bất tín thì vạn sự bất tin.
Làm một cái việc mà cái tồn đọng đấy thì lần sau là người ta không tin nữa.
Đầu tư nước ngoài người ta cũng chẳng muốn.
Tổng Bí thư cũng lưu ý quan tâm làm tốt hơn nữa công tác trên mặt trận tư tưởng văn hóa, báo chí.
Phản bác mạnh mẽ các quan điểm sai trái thù địch.
Về việc tổ chức cho học sinh đến trường, Tổng Bí thư nhấn mạnh phải bảo đảm tuyệt đối an toàn.
Dự báo tốt và chủ động ứng phó với các tình huống có thể xảy ra để cha mẹ học sinh và học sinh yên tâm đến lớp.
Tổng Bí thư nêu rõ, việc gì cũng vậy, phải làm một cách bài bản, có chương trình, kế hoạch cụ thể.
Có phân công trách nhiệm, có kiểm tra đôn đốc.
Năm nay phải đổi mới cải tiến nữa đi.
Và chúng ta cũng tăng cường đi cơ sở, nhưng đi cơ sở phải thiết thực.
Đi phải cốt đi để ra vẻ ta gần dân.
Hay là ta mị dân.
Đi là phải có thiết thực, giải quyết được vấn đề gì cho người ta.
Hoặc là giúp người ta gỡ cái khó khăn vướng mắc cái gì.
Một cái tinh thần như thế.
Tổng Bí thư yêu cầu ngay sau nghỉ Tết, các cơ quan đơn vị nhanh chóng đưa các hoạt động trở lại bình thường.
Không để tình trạng ăn Tết kéo dài.
Các cấp các ngành tập trung tháo gỡ khó khăn vướng mắc trong sản xuất kinh doanh.
Hỗ trợ kịp thời cho người dân và doanh nghiệp.
Sáng nay tại Hà Nội.
Học viện Chính trị Công an Nhân dân tổ chức hội thảo khoa học.
Luận cứ khoa học và thực tiễn của việc xây dựng luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Tham luận tại hội thảo, các chuyên gia, các nhà khoa học đầu ngành đều khẳng định.
Việc xây dựng và ban hành luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở là cần thiết và cấp thiết.
Tại hội thảo, các ý kiến tham luận đã làm rõ các luận cứ khoa học.
Về việc xây dựng luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở.
Khẳng định việc xây dựng luật là phù hợp với các chủ trương, đường lối của Đảng.
Thống nhất với hệ thống pháp luật hiện hành, đặc biệt là cụ thể hóa nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Về công tác đảm bảo an ninh trật tự trong bối cảnh hiện nay và những năm tới.
Khẳng định việc ban hành luật sẽ tạo hành lang pháp lý để huy động, phát huy hiệu quả cao nhất.
Của các tầng lớp nhân dân trong công tác đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở hiện nay.
Cách mạng là sự nghiệp của quần chúng nhân dân, của toàn thể quần chúng nhân dân.
Do đó là chúng ta cần phải huy động cái sức mạnh.
Của quần chúng nhân dân vào công cuộc bảo vệ an ninh và trật tự ở cơ sở.
Thì cái này nó có cái gốc cơ sở lý luận từ quan điểm của chủ nghĩa Mác Lênin.
Và thấm sâu trong tư tưởng Hồ Chí Minh của chúng ta.
Chúng ta hiện nay đang có một cái đề án rất lớn về chiến lược xây dựng và hoàn thiện.
Nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Và trong nhà nước pháp quyền thì chúng ta phải quản lý mọi mặt của cuộc sống bằng pháp luật.
Do đó là cái việc ban.
Hành cái luật này tôi nghĩ là rất là cần thiết.
Nó như là một cái khung, như một cái hành lang pháp lý quan trọng để triển khai trên thực tiễn.
Về luận cứ thực tiễn, hội thảo cũng đã được nghe ý kiến của các đại diện các cấp chính quyền.
Công an các đơn vị địa phương về tình hình an ninh trật tự tại cấp cơ sở hiện nay.
Trong đó tập trung vào vị trí, vai trò, chức năng, nhiệm vụ của các lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Tại cơ sở như bảo vệ dân phố, dân phòng.
Cùng với đó là một số bất cập khó khăn trong việc phát huy hiệu quả cao nhất của các lực lượng này.
Trong công tác lãnh đạo chỉ đạo thì về cái việc đồng bộ thì hiện nay là nó cũng đang có những cái khó khăn ở cơ sở.
Ví dụ như là cái nguồn đầu vào thì phần chính là những người mà cũng có tuổi.
Cho nên để đảm bảo một số những nhiệm vụ nghiệp vụ thì nó vẫn còn những hạn chế.
Thì chúng tôi lãnh đạo chỉ đạo thì mới thấy rằng là cái sự rất cần thiết.
Để có một cái luật, có một cái luật cho cái lực lượng này, để thấy rằng là chính quy lực lượng này.
Luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở hiện nay.
Đây là một vấn đề rất cấp bách, rất cần thiết mà các cái văn kiện Đại hội Đảng của Đảng ta đã nhiều lần đề cập đến, mà cái phương.
Châm bốn tại chỗ của chúng ta bây giờ chúng ta vận dụng vào ở tất cả các nơi.
Đấy là những cái lực lượng rất quan trọng ở cơ sở.
Chứ không thể để như những cái trường hợp vừa rồi có những cái điểm nóng.
Cái đấy là cái mà chúng ta có khuyết điểm do chúng ta chưa có cái luật định để xây dựng cái lực lượng bảo đảm an ninh.
An toàn xã hội, trật tự xã hội ở cơ sở.
Tại hội thảo, các đại biểu cũng đã phân tích về một số cơ sở lý luận và thực tiễn cho sự cần thiết của việc xây dựng ban hành luật.
Trong đó nhấn mạnh tới vị trí, vai trò của lực lượng này khi là người trực tiếp tại cơ sở, gần dân, sát dân, hiểu dân.
Sẽ phát huy cao nhất hiệu quả của mình trong công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Góp phần thực hiện hiệu quả chiến lược bảo vệ Tổ quốc từ sớm, từ xa theo tinh thần nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Tối nay tại Nhà hát lớn Hà Nội đã diễn ra chương trình Hòa nhạc xuân New Year Concert 2022.
Với sự tham gia của các nghệ sĩ tên tuổi.
Đây là chương trình nghệ thuật đặc biệt do Bộ Công an chỉ đạo tổ chức.
Quà tinh thần dành tặng cán bộ, chiến sĩ và nhân dân dịp đầu xuân năm mới Nhâm Dần.
Chương trình hòa nhạc do Dàn nhạc Giao hưởng Việt Nam và Nhà hát Công an Nhân dân tổ chức.
Với sự tham gia của nhiều nghệ sĩ nổi tiếng.
Ngoài nhạc trưởng tài năng người Nhật Bản Honna Tetsuji.
Chương trình còn có sự tham gia biểu diễn của thần đồng piano Nguyễn Việt Trung.
Nghệ sĩ ưu tú Đặng Minh Lương, Lê Kim Long, Trần Khắc Tiệp.
Và trên 70 nghệ sĩ của Giàn nhạc Giao hưởng Việt Nam cùng Nhà hát Công an Nhân dân.
Tại chương trình, người xem được thưởng thức nhiều tác phẩm quen thuộc nhưng được làm mới.
Như các tác phẩm nổi tiếng Hành khúc Công an Nhân dân.
Người về đem tới ngày vui của nhạc sĩ Trọng Bằng.
Người Hà Nội của nhạc sĩ Nguyễn Đình Thi.
Từ một ngã tư đường phố của nhạc sĩ Phạm Tuyên.
Người là niềm tin tất thắng của nhạc sĩ Chu Minh.
Trong phần 2 của chương trình, một số tác phẩm của các thiên tài âm nhạc.
Như Franz Schubert và Frédéric Chopin đã được truyền tải đến khán giả.
Qua phần biểu diễn của nghệ sĩ piano Nguyễn Việt Trung.
Vở opera kinh điển Carmen cũng được giới thiệu đến người xem.
Qua một trích đoạn do các nghệ sĩ dàn nhạc giao hưởng Việt Nam biểu diễn.
Thưa quý vị, ngay trong những ngày làm việc đầu tiên của năm mới Nhâm Dần.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã tiến hành tổ chức cấp thẻ.
Căn cước công dân có gắn chip điện tử cho người dân trên địa bàn thành phố.
Đội quản lý hành chính và trật tự xã hội công an thành phố Biên Hòa.
Đã triển khai 4 tổ lưu động về các phường.
Tân Phong, Long Bình, Hố Nai và Trảng Dài.
Những công dân đến làm căn cước công dân được cán bộ chiến sĩ hướng dẫn tận tình.
Để hoàn thành các bước cần thiết như bổ sung điều chỉnh thông tin cá nhân.
Chụp ảnh hồ sơ, quét dấu vân tay, chuẩn bị cho việc cấp mới căn cước công dân.
Tất cả người dân đến làm việc đều được tiếp đón, hướng dẫn tận tình.
Đồng thời khuyến cáo đeo khẩu trang sát khuẩn trước khi vào làm căn cước công dân.
Với tinh thần làm việc nghiêm túc và khẩn trương, ghi nhận ngay trong sáng ngày 7 tháng 2.
Tổ công tác lưu động của công an thành phố Biên Hòa tại phường Tân Phong.
Đã hoàn thành thủ tục cấp căn cước công dân gắn chip cho gần 50 công dân.
Được người dân rất đồng tình và phấn khởi.
Dù là đầu xuân năm mới nhưng mà các đồng chí làm việc rất là có kế hoạch.
Trong quá trình hướng dẫn thì rất là nhiệt tình, thái độ tiếp đón thì nhã nhặn và tận tình.
Hướng dẫn cụ thể đối với các công dân đến để làm căn cước.
Trong quá trình làm thì cũng có những cái sự.
Khó khăn trục trặc hồ sơ của các cá nhân.
Tuy nhiên các đồng chí cũng rất là tận tình xử lý và các bước là thuận lợi.
Tính đến nay, Công an thành phố Biên Hòa đã tiến hành cấp căn cước công dân giai đoạn 1.
Cho hơn 400.000 người dân, đạt theo chỉ tiêu công an tỉnh đề ra.
Hiện công an thành phố Biên Hòa đang tiến hành làm giai đoạn 2 cho hơn 280.000 người dân.
Với tinh thần khẩn trương nghiêm túc để tạo thuận lợi cho người dân trong công tác thủ tục hành chính.
Và ngay trong những ngày đầu năm mới năm.
2022 thì cán bộ chiến sĩ đội quản lý hành chính cũng như là lực lượng quản lý hành chính.
Tiếp tục tăng cường về cái công tác là cấp căn cước công dân.
Thì xác định được cái vai trò trách nhiệm của cán bộ đội quản lý hành chính.
Cũng như cái lực lượng tăng cường trong cái công tác thu nhận cấp căn cước công dân.
Chúng tôi đã quán triệt đến cán bộ chiến sĩ ngay từ đầu năm.
Phải xác định được cái vai trò, trách nhiệm.
Của từng cán bộ chiến sĩ trong cái công việc đó là tiếp nhận hồ sơ cấp căn cước công dân.
Gác lại những cái dư âm của cái xuân để là bước tay vào cái việc mà giải quyết thủ tục hành chính.
Mang lại cái hiệu quả cho bà con dân.
Thời gian tới, Công an thành phố Biên Hòa sẽ tiếp tục nỗ lực khắc phục mọi khó khăn.
Đẩy nhanh việc cấp căn cước công dân, nỗ lực hoàn thành 100% chỉ tiêu được giao.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký ban hành chỉ thị.
Số 01 về việc đôn đốc thực hiện hiệu quả nhiệm vụ sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ trưởng, Thủ trưởng cơ quan ngang bộ, Thủ trưởng cơ quan thuộc Chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương theo chức năng nhiệm vụ được giao.
Quán triệt và quyết liệt, nhất quán thực hiện đa mục tiêu trong phòng chống dịch COVID-19 và phục hồi.
Phát triển các lĩnh vực kinh tế xã hội, trong đó tuyệt đối không chủ quan với dịch bệnh.
Từ những kinh nghiệm đã có, chủ động theo dõi, bám sát tình hình, chuẩn bị các kịch bản.
Giải pháp để ứng phó hiệu quả với diễn biến dịch bệnh.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch covid mười chín, Bộ Y tế, các bộ, cơ quan, địa phương tiếp tục tập.
Trung nguồn lực, tổ chức thực hiện thần tốc chiến dịch tiêm vaccine mùa xuân năm 2022.
Đảm bảo an toàn, khoa học, hiệu quả và đạt các mục tiêu kế hoạch đã đề ra.
Tiếp tục triển khai thực hiện có hiệu quả các giải pháp kiềm chế, giảm thiểu tai nạn giao thông.
Ủn tắc giao thông, chủ động xả trạm, mở barrier để giải tỏa phương tiện khi xảy ra ủn tắc kéo dài.
Nhất là các tuyến kết nối khu vực Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và các đầu mối giao thông lớn.
Tăng cường kiểm tra, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm là nguyên nhân gây ra tai nạn giao thông.
Tiếp tục tăng cường công tác kiểm tra, kiểm soát thị trường, kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm các.
Hành vi kinh doanh hàng nhập lậu, hàng giả, hàng kém chất lượng, vi phạm về an toàn thực phẩm.
Gian lận xuất xứ hàng hóa. Bộ Y tế chủ trì phối hợp với cơ quan địa phương liên quan.
Khẩn trương hoàn chỉnh, trình Chính phủ ban hành chương trình tổng thể phòng chống dịch 2022-2023.
Đảm bảo nguồn và phân phối kịp thời vaccine, thuốc điều trị COVID-19, tập trung triển khai việc.
Mua tiêm vaccine cho trẻ em từ 5 đến 12 tuổi theo chỉ đạo của chính phủ. Bộ Công an chỉ đạo.
Các lực lượng chức năng đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn hoạt động của lãnh đạo Đảng.
Nhà nước, các mục tiêu công trình trọng điểm, sự kiện chính trị văn hóa đối ngoại quan trọng của.
Đất nước, tập trung đấu tranh, chấn áp các loại tội phạm và tệ nạn xã hội, nhất là các loại tội.
Phạm có xu hướng gia tăng trong dịp đầu xuân như tội phạm liên quan đến tín dụng đen, đánh bạc.
Tổ chức đánh bạc, chiếm đoạt tài sản, gây dối trật tự công cộng, cố ý gây thương tích.
Đấu tranh có hiệu quả với tội phạm tham nhũng, đặc biệt cần đẩy nhanh tiến độ điều tra các vụ án.
Thuộc diện Ban chỉ đạo phòng chống tham nhũng tiêu cực Trung ương theo dõi chỉ đạo, tập trung điều.
Tra xử lý nghiêm minh những hành vi phạm tội liên quan đến công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Các dự án đầu tư công của ngành giao thông vận tải, việc cấp phép khai thác các mỏ khoáng sản.
Làm vật liệu xây dựng thông thường, đất đá cát sỏi ở các địa phương. Tăng cường công tác đảm.
Bảo trật tự an toàn giao thông, tuần tra kiểm soát xử lý nghiêm hành vi vi phạm quy định pháp luật.
Về đảm bảo trật tự an toàn giao thông, nhất là vi phạm về nồng độ cồn, sử dụng ma túy, chở hàng.
Hóa quá tải trọng, quá số người quy định, có phương án đấu tranh chống đua xe trái phép, cương quyết.
Xử lý và trấn áp đối tượng có hành vi chống người thi hành công vụ trong đảm bảo trật tự an toàn.
Giao thông, chủ động công tác phòng chống cháy nổ tại các cơ sở kinh doanh, khu dân cư tập trung.
Ngụy trang ma túy bên trong các hộp đựng điện thoại và hộp đựng thực phẩm để qua mắt lực lượng.
Chức năng, hai đối tượng vừa bị công an tỉnh Bạc Liêu bắt quả tang.
Và chiều qua, cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bạc Liêu đã phát hiện đối tượng.
Bùi Quốc Liệt trú tại thành phố Bạc Liêu điều khiển xe máy chở Ngô Thái Hùng có biểu hiện nghi.
Vấn. Qua kiểm tra phát hiện trên xe có bịch ni lông lớn chứa ma túy được ngụy trang bên trong hộp.
Điện thoại di động. Khám xét khẩn cấp nơi ở của Liệt, lực lượng chức năng phát hiện thu giữ hai.
Bịch ni lông chứa ma túy được ngụy trang bên trong hộp đựng thực phẩm cùng với nhiều tang vật khác có.